Bộ Quốc phòng Hàn Quốc thông báo nước này và Mỹ sẽ tiến hành một cuộc diễn tập quân sự phối hợp.
Tại Lầu Năm Góc vào tuần tới với kịch bản Triều Tiên sử dụng vũ khí hạt nhân.
Được dẫn dắt bởi Ủy ban Chiến lược răn đe của các đồng minh, cuộc diễn tập thảo luận bàn tròn sẽ diễn ra vào ngày 22 tháng 2 giờ địa phương.
Cuộc diễn tập sẽ theo kịch bản giả định Triều Tiên sử dụng vũ khí hạt nhân và thảo luận về xử lý khủng hoảng.
Cũng như cách thức ứng phó của quân đội.
Về phía Triều Tiên, Bộ Ngoại giao nước này cảnh báo rằng Hàn Quốc và Mỹ sẽ phải đối mặt với sự đáp trả mạnh mẽ chưa từng có.
Nếu tiến hành cuộc tập trận chung theo kế hoạch.
Bộ này cáo buộc Mỹ và Hàn Quốc làm gia tăng căng thẳng trong khu vực.
Đồng thời cho biết sẽ xem xét hành động bổ sung nếu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tiếp tục gây sức ép với Bình Nhưỡng.